Một vụ cướp táo tợn đã xảy ra tại trạm thu phí cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành Dầu Giây thuộc địa phận xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, thì hai tên cướp đã cướp đi số tiền là khoảng 2,2 tỷ đồng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ sáng mùng 7 tháng 2, hai đối tượng trang bị súng, dao đã xông vào phòng kế toán vé thẻ.
Nơi có kết sắt đựng tiền thu phí của trạm thu phí đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Thời điểm này, nhân viên mở kết sắt để cất tiền thu phí vừa thu được K3 ngày sáu tháng 2.
Hai tên cướp đã khống chế các nhân viên kế toán, thủ quỹ và giám sát để chiếm đoạt tiền.
Các nhân viên bị hai tên cướp khống chế đã bị xây sắt nhẹ.
Bước đầu qua khám nghiệm hiện trường, công an tỉnh Đồng Nai thu giữ một số vật dụng của hai tên cướp để rớt lại trong quá trình chạy trốn.
Gồm một giỏ tiền khoảng 80 triệu đồng, hai con dao mà hai tên cướp dùng để dí vào cổ nhân viên trạm thu phí uy hiếp.
Số tiền bị hai tên cướp lấy đi là khoảng 2,2 tỷ đồng.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Ban giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu lực lượng của nhiều phòng nghiệp vụ.
Phối hợp với công an huyện Thống Nhất nhanh chóng vào cuộc điều tra truy bắt hai tên cướp trên.